Rõ ràng mức tăng nặng của Nghị định 100 đã tác động đến ý thức của người dân.
Tối 4 tháng 1, hơn 30 cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông, trật tự đô thị và cảnh sát hình sự.
Công an tp Huế chia làm hai tổ kiểm tra nồng độ cồn.
Qua hơn 4 giờ làm việc, cả hai tổ chỉ phát hiện và lập biên bản vi phạm về nồng độ cồn.
Chưa đến 10 trường hợp. Và sau đây là ghi nhận nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Huế.
Tối ngày 4 tháng 1, đội cảnh sát giao thông trật tự đô thị công an tp Huế đã lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Trên những trục đường trung tâm có mật độ giao thông lớn, gần nhiều nhà hàng.
Nhưng qua kiểm tra hơn 100 người, cảnh sát giao thông chỉ phát hiện chưa đến 10 trường hợp vi phạm.
Trong đó có 2 trường hợp điều khiển xe ô tô, 5 trường hợp người điều khiển xe mô tô có nồng độ cồn. 4 ngày triển khai thì chúng tôi đánh giá nhận thức của người dân là nâng cao rõ rệt. Hôm nay chúng tôi cũng thấy là việc chấp hành của.
Thường thường chúng tôi xử lý khoảng một đêm từ khoảng 20 đến 25 trường hợp vi phạm xe ô tô, xe mô tô vi phạm nồng độ cồn. Mà qua đây thì cũng thấy số lượng người ta vi phạm cũng giảm rất là rõ rệt, khoảng dưới 10 trường hợp. Trong năm 2019, Công an thành phố Huế đã thực hiện nhiều chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Nên đã góp phần nâng cao nhận thức cho người dân.
Nhờ đó, số vụ tai nạn giao thông trên địa bàn đã giảm so với cùng kỳ.
Bên cạnh đó, công an tp Huế còn tổ chức nhiều đợt ra quân xử lý đậu đỗ.
Trả lại lòng đường cho người dân tham gia giao thông, góp phần xây dựng hình ảnh thành phố ngày càng văn minh, thân thiện.